Thưa quý vị, Bắc Bộ đang chuẩn bị bước vào một đợt mưa rông diện rộng kèm nguy cơ lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Trong đó ở các tỉnh như Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên hay là Lào Cai, Yên Bái.
Cần hết sức lưu ý tới hiện tượng thời tiết cực đoan.
Vùng núi phía Bắc trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, nhiệt độ giảm xuống còn ở ngưỡng từ 15 cho đến 17 độ.
Trong khi đó, ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ cũng giảm xuống dưới 20 độ.
Sang ngày mai trời vẫn còn có mưa nhưng lượng giảm bớt, vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Cũng chỉ giao động trong khoảng từ 21 cho đến 22 độ.
Không khí lạnh và vùng hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao cũng đang tác động yếu đến các tỉnh phía Bắc của miền Trung.
Là Thanh Hóa, Nghệ An và phần phía bắc của tỉnh Hà Tĩnh.
Khiến cho khu vực này trong đêm nay cũng có mưa. Còn ở khu vực vùng núi phía tây của tỉnh Thanh Hóa.
Có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh, kèm theo đó là các nguy cơ về lốc xoáy và gió giật.
Mưa kết hợp với gió lạnh cũng sẽ làm cho nền nhiệt ngày mai ở khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh giảm xuống còn từ 22 cho đến 24 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết của ngày mai cũng chuyển nhiều mây hơn nên nhiệt độ cũng duy trì ở ngưỡng từ 25 cho đến 28 độ.
Khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ tiếp tục ở mức cao, dao động từ 30 cho đến 33 độ.
Trong khi đó, ở Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục không mưa, ngày nắng mạnh.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp các tỉnh thành Tây Nguyên đều giữ ở ngưỡng 33 cho đến 35 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh Nam Bộ, nóng mạnh nhất vẫn là các tỉnh miền Đông với mức nhiệt phổ biến là từ 36 cho đến 37 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ.
Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, gió cũng chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 5, giật cấp 6.
Kèm theo đó là mưa rào và dông khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới từ 4 cho đến 10 km.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không có mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.